Thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đối tượng Trương Quang Anh Đức.
Trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo phản ánh, có hàng trăm sinh viên đang theo học tại các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 triệu đến 60 triệu đồng do Đức nhờ đứng tên mua hàng.
Trả góp điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên ra thông báo truy tìm, đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào đêm ngày 4 tháng 6, công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Cần Thơ.
Để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé